Tại thành phố Nha Trang, Tỉnh ủy Khánh Hòa đã tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, đồng chí Hà Ban, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã công bố các quyết định của Bộ Chính trị.
Về việc thôi giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa nhiệm kỳ 2015-2020 đối với đồng chí Lê Thanh Quang.
Theo đó, phân công đồng chí Nguyễn Khắc Định, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Đảng đoàn Quốc hội.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội khóa 14.
Thôi giữ chức Ủy viên Đảng đoàn Quốc hội, chỉ định đồng chí tham gia Ban chấp hành, Ban Thường vụ.
Và giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa nhiệm kỳ 2000.